Ngày 15 tháng 5, tổ công tác do Công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên chủ trì, phối hợp với các lực lượng chức năng trong và ngoài lực lượng phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai vợ chồng Giàng A Lềnh và Mùa Thị Dính, trú tại bản Nà Bủng 1, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ gồm 16 bánh heroin và một số tài liệu có liên quan.
Quá trình vây bắt, đối tượng Giàng A Lềnh đã dùng dao mang theo chống trả quyết liệt lại tổ công tác hòng tẩu thoát. Sau đó biết mình không thể trốn thoát, Lềnh đã dùng dao tự cứa cổ và đâm vào bụng của mình để tự tử.
Song với tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm, tổ công tác đã khống chế đối tượng, đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và đưa đối tượng về trung tâm y tế huyện Mường Trà cấp cứu.
Hiện đối tượng đã qua cơn nguy kịch và lực lượng chức năng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ án.